Với hành vi trộm cắp dây cáp điện, Nguyễn Trường Sơn và Nguyễn Thanh Hùng cùng trú tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Tại cơ quan điều tra, Sơn và Hùng khai nhận do cần tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, khoảng 1 giờ sáng ngày 19 tháng 2 năm 2022, hai đối tượng đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi đến khu vực tổ 2 thuộc ấp Vĩnh Hạ, xã Vĩnh Trung, huyện Tịnh Biên, Hùng đứng ở ngoài đợi, còn Sơn leo lên trụ điện.
Khi Sơn đang dùng kìm cắt hai đoạn dây điện chiếu sáng dài 100 mét thì hai đối tượng bị lực lượng công an xã Vĩnh Trung phối hợp cùng người dân bắt quả tang.
Trong quá trình điều tra, hai đối tượng còn thừa nhận đã thực hiện nhiều vụ cắt trộm dây điện trên địa bàn huyện Tịnh Biên.